Đây cũng là một trong những lý do làm gia tăng tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Cụ thể, những ngày vừa qua thì nhiều vụ cướp với tính chất nguy hiểm liên tiếp xảy ra tại các địa phương như Hà Nội, Hải Phòng, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Những vụ án này đã được lực lượng công an các đơn vị địa phương nhanh chóng vào cuộc điều tra, truy xét và sớm bắt giữ đối tượng phạm tội.
Tuy nhiên thì diễn biến của loại tội phạm này cũng là hồi chuông cảnh báo với người dân cần nêu cao cảnh giác trong dịp cuối năm.
Nội dung này sẽ được đại diện Cục Cảnh sát Hình sự phân tích, đánh giá và đưa ra khuyến cáo với người dân trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia trưa ngày hôm nay.
Nhưng trước hết thì xin mời quý vị cùng theo dõi một clip ngắn ngay sau đây.
Tại Hải Phòng, ngày 7 tháng 1, đối tượng Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1998, trú tại huyện Cát Hải, đã sử dụng vật nghi là súng để thực hiện vụ cướp ngân hàng.
Sau khi đe dọa bảo vệ và nhân viên ngân hàng, đối tượng đã cướp đi hơn 3 tỷ đồng. Đối tượng đã bị bắt sau 48 giờ gây án.
Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Điều tra vụ cướp tài sản xảy ra vào chiều ngày 8 tháng 1 trên địa bàn quận.
Theo trình báo, vụ cướp xảy ra tại một căn hộ chung cư. Khi chủ nhà giao bán điện thoại trên mạng, có người hẹn đến xem.
Sau đó, cả ba người đến và đã bất ngờ xịt hơi cay vào mặt của chủ nhà.
Tay chân và lục lọi lấy ba chiếc điện thoại. Ngày 28.
Tháng 12 năm 2021, tại tỉnh Bình Dương, đối tượng Trần Văn Hùng, 31 tuổi, ngụ tại xã Tân Hưng, huyện Bầu Bàng.
Vào chi nhánh ngân hàng BIDV ở huyện Bầu Bàng, rút súng và quả nổ đe dọa các nhân viên.
Tại đây, Hùng đã cướp đi 450 triệu đồng. Chỉ sau vài giờ vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại địa phương.
Trao đổi với quý vị ngày hôm nay xin được giới thiệu Thiếu tá Lại Xuân Thắng đến từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Xin cảm ơn Thiếu tá Lại Xuân Thắng đã dành thời gian cho chương trình.
Vâng, thưa đồng chí, đồng chí có đánh giá như thế nào về diễn biến của tội phạm cướp và cướp giật tài sản dịp cuối năm?
Năm 2021 thì đại dịch Covid ảnh hưởng rất sâu sắc đến các cuộc sống và đời sống xã hội.
Đặc biệt là về vấn đề kinh tế thì rất là nhiều các doanh nghiệp mà hiện nay là bị phá sản.
Cho nên là dẫn đến cái tình trạng là rất nhiều người bị mất công ăn việc làm hoặc là có công ăn việc làm không ổn định.
Tình trạng trên thì dự báo đến dịp cuối năm.
Khi mà thực hiện cái nghị quyết số 128 của Chính phủ về việc tạm thời không áp dụng cái chỉ thị 15, 16 và 19.
Và triển khai các giải pháp thích ứng linh hoạt trong phòng chống Covid trong tình hình mới.
Thì dự báo đến cuối năm này thì là cái hoạt động của tội phạm cướp và cướp giật sẽ có xu hướng.
Gia tăng trở lại và phức tạp, ngày càng phức tạp.
Vâng, đồng chí có thể phân tích sâu hơn từ các vụ việc xảy ra trong thời gian vừa qua.
Để cho thấy quý vị thấy được là tính chất này, mức độ manh động liều lĩnh của các đối tượng tội phạm cướp và cướp giật tài sản này như thế nào ạ?
Qua các vụ việc xảy ra vừa qua thì cho thấy là các đối tượng là sẽ có cái xu hướng rất là manh động.
Trong quá trình thực hiện hành vi cướp cướp giật.
Đặc biệt là hiện nay là các đối tượng sẽ có cái xu hướng là sử dụng vũ khí để.
Tấn công bị hại và để cướp tài sản. Nhiều.
Nhiều vụ việc hiện nay thì các đối tượng hoạt động theo băng ổ nhóm và có sự phân công cho từng đối tượng rất là rõ ràng.
Chúng giàn cảnh để cướp giật của người dân trên đường. Đáng.
Đáng chú ý là trong cái thời gian gần đây thì là có các cái vụ việc đối tượng rất là manh động vào thẳng nhà của người dân để cướp tài sản.
Đấy, như cái vụ việc xảy ra tại Hà Nội.
Sử dụng vũ khí nóng để cướp ngân hàng như cái vụ việc xảy ra tại Hải Phòng.
Vâng, các chủ thể mà tội phạm nhắm thường tới là để thực hiện hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Thường là những đối tượng nào?
Và liệu có còn sự mất cảnh giác hay là thiếu sự chủ động trong phòng ngừa tội phạm này của một bộ phận người dân hay không, thưa đồng chí?
Cái chủ thể mà các đối tượng cướp và cướp giật tài sản nhắm đến thì thường là.
Có rất là đa dạng.
Đặc biệt là có nhiều trường hợp là cái đối tượng là đột nhập vào nhà dân với cái ý định ban đầu là để trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên là khi mà bị chủ nhà phát hiện thì đối tượng đã sử dụng hung khí tấn công lại chủ nhà để cướp tài sản.
Đối với cái loại tội phạm này, nhà dân này thì là hiện nay là cũng diễn ra rất là nhiều.
Ngoài ra thì là đối tượng còn sử dụng các hung khí để tấn công các nhân viên bảo vệ của các ngân hàng rồi doanh nghiệp. Chị xem tin chưa?
Rồi là để cướp tài sản.
Đáng chú ý nhất là hiện nay thì là có một số cái vụ cướp xảy ra là đối tượng đột nhập mà lợi dụng đêm tối đột nhập vào các cái siêu thị. Nốt câu này thì chị cứ.
Để tấn công bảo vệ và cướp tài sản của các siêu thị.
Đối với các đối tượng cướp giật tài sản thì chúng thường nhắm đến là những người phụ nữ.
Đi xe máy trên đường để tài sản hớ hênh, không có ý thức trong cái bảo vệ tài sản của mình để cướp giật tài sản và nhanh chóng tẩu thoát.
Vâng, trước diễn biến này thì lực lượng công an đã có những biện pháp gì để tăng cường?
Những cái biện pháp đấu tranh chấn áp, phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Nhất là khi mà Tết Nguyên đán đang đến rất gần và mùa lễ hội sắp tới diễn ra.
Trong cái đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm để bảo vệ Tết Nhâm Dần 2024.
Thì lực lượng công an đã triển khai rất nhiều các kế hoạch của Bộ Công an và lực lượng các đơn vị.
Để đấu tranh với các loại tội phạm nói chung và đặc biệt là với các loại tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Nhất là khi mà theo nhận định thì là có các loại tội phạm cướp và cướp giật thì có xu hướng là gia tăng trở lại.
Trong dịp cuối năm và nhất là vào dịp Tết.
Để phòng ngừa đối với và đấu tranh với loại tội phạm này thì lực lượng công an cũng đã thực hiện rất nhiều các biện pháp.
Trong đó đáng chú ý nhất là rà soát lại toàn bộ các đối tượng trong diện nghi vấn.
Có dấu hiệu biểu hiện hoạt động của cướp, cướp giật và quản lý chặt chẽ các đối tượng là có tiền án tiền sự.
Các đối tượng tù tha về cư trú tại địa phương.
Thường xuyên là gọi hỏi răn đe để và cho các đối tượng là viết các cái bản cam kết không vi phạm pháp luật.
Vâng, đồng chí có khuyến cáo như thế nào đối với người dân và các doanh nghiệp?
Để họ làm tốt hơn công tác phòng ngừa tội phạm cũng như là cướp, cướp giật tài sản.
Rồi là việc ứng phó ra sao trong tình huống xảy ra các vụ cướp giật tài sản ạ?
Trước cái diễn biến phức tạp của các loại tội.
Phạm cướp và cướp giật hiện nay thì là lực lượng công an có sự khuyến cáo đối với người dân.
Là phải nâng cao ý thức trong bảo vệ tài sản của mình.
Nhất là đối với những phụ nữ khi mà đi trên đường.
Thì cũng không nên là đeo quá nhiều trang sức trên người.
Hoặc là túi xách thì cũng nên để cất vào trong cốp xe.
Khi lưu thông trên đường cũng không nên là nghe điện thoại.
Để tránh việc đối tượng là giật tài sản và cướp tài sản của mình.
Ngoài ra thì là đối với các.
Cơ sở kinh doanh và nhà dân thì cũng nên lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Xung quanh nhà và xung quanh nơi làm việc.
Để khi mà để phòng ngừa đối tượng đột nhập vào nhà và doanh nghiệp.
Để cướp tài sản, nhất là đối với nhà dân.
Hiện nay thì là cái tình trạng mà đối tượng đột nhập vào nhà.
Để trộm cắp với ý định ban đầu.
Sau đó thì khi bị phát hiện thì lại sử dụng hung khí để tấn công và cướp tài sản.
Đối với những người lái làm nghề hành nghề xe ôm taxi.
Thì cũng nên cảnh giác đối với các.
Đối tượng thuê xe để chở đi vào ban đêm.
Và nhất là lại đi vào những giờ muộn.
Tránh trường hợp đối tượng là lợi dụng đêm tối.
Và đưa đến những đoạn đường vắng để cướp tài sản.
Ngoài ra thì là trong các cái giao dịch về mua bán.
Thì là người dân cũng phải hết sức cảnh giác và chú ý.
Không đưa đối tượng đến nhà hoặc là đến những khu vắng vẻ.
Và đêm tối tránh trường hợp đối tượng.
Có thể lợi dụng để có thể là cướp tài sản của mình.
Ví dụ như cái trường hợp trong cái vụ cướp tài sản xảy ra.
Tại Hoàng Mai trong thời gian vừa qua.
Đang gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Khi mà có cái tình huống cướp và cướp giật xảy ra.
Thì việc đầu tiên là người dân cần nhanh chóng thông báo.
Cho các lực lượng chức năng.
đặc biệt là lực lượng công an ở nơi gần nhất
Để nhanh chóng là truy xét nóng nhanh.
Đối với các đối tượng.
Cung cấp thông tin cho lực lượng công an.
Về cái đặc điểm nhận dạng.
Cũng như là các phương tiện của đối tượng sử dụng.
Để nhanh chóng truy bắt đối tượng.
Vâng, sự chủ động.
Phòng ngừa không để đối tượng.
Có cơ hội phạm tội của mỗi người dân.
Chính là một trong những yếu tố góp phần.
Ngăn chặn tội phạm cướp và cướp giật tài.